Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính đến tháng 9 năm 2018, cả nước đã có hơn 50 ca tử vong vì bệnh dại. Đây là một con số không.
Hề nhỏ. Đáng chú ý là những nguyên nhân dẫn đến hệ lụy đáng tiếc này đều đã được cảnh báo từ rất.
Lâu, thế nhưng sự vô ý thức và chủ quan của một bộ phận người dân đã khiến cho nhiều người.
Phải gánh chịu hậu quả đau lòng khi mắc bệnh dại. Chó thả rông nhưng không hề được rọ mõm. Người.
Nuôi chó không có ý thức chủ động tiêm phòng bệnh dại cho đàn vật nuôi. Bị chó cắn nhưng không.
Đi tiêm phòng mà đi đắp lá, điều trị bằng thuốc nam, thuốc đông y. Đó là những nguyên nhân khiến.
Cho tình trạng chó tấn công người, gây thương tích và lây truyền bệnh dại dẫn đến tử vong nếu không.
Tiêm phòng kịp lúc. Mặc dù đã được tuyên truyền, được cảnh báo, nhưng cho đến nay những việc này.
Vẫn còn diễn ra khá phổ biến, người thì chủ quan, người thì vô ý thức.
Gia đình là không muốn tiêm, gia đình đều thả ra vườn hết. Đấy, thì là gia đình đến nói là đấy, tôi vẫn tiêm nhưng mà các đồng chí là muốn tiêm được thì các.
Đồng chí cứ ra vườn mà bắt, bởi vì chó nhà tôi không xích được. Đấy thì là thực sự là nói như.
Thế thì bọn tôi cũng không thể dồn chó ra ngoài vườn được. Đấy là cái sự mà không hợp tác mà chúng.
Tôi thường thấy nhất. Tổ chức tiêm phòng thì chó nó thả rông, kể cả người nhà không bắt được, chúng rất.
Khó để mà khống chế, bởi vì nó có khả năng nó lại quay lại nó cắn người.
Người khi bị chó tấn công gây thương tích thì tỷ lệ mắc bệnh dại là rất cao.
Bệnh dại là bệnh do virus hướng thần kinh, gây viêm não tủy cấp tính, là bệnh lây truyền giữa.
Động vật và người, lây truyền cho người chủ yếu thông qua các chất bài tiết có nhiễm virus dại.
Từ vết cắn, vết liếm của động vật mắc bệnh dại. Hiện bệnh dại không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Khi đã lên cơn dại, tỷ lệ tử vong là 100% đối với cả người và cả động vật.
Tiêm vaccine dại cho người và động vật, chủ yếu là chó, là biện pháp hiệu quả để phòng chống bệnh dại.
Có một thực tế là rất nhiều người dân khi bị chó cắn nhưng không hề đến cơ sở y tế để tiêm phòng.
Bệnh dại, họ tự ý chữa trị bằng các phương pháp dân gian như đắp lá hoặc tìm đến thầy lang để.
Chạy chữa. Chỉ đến khi hậu quả đau lòng xảy ra thì mới hối tiếc. Có không ít thầy lang tuyên bố.
Rằng có thể chữa trị được bệnh dại. Tuy nhiên, theo y học cổ truyền và Hội Đông y Việt Nam thì.
Tính đến thời điểm hiện tại, chưa có một bài thuốc nào có thể chữa trị được căn bệnh này.
Thì trong nước cũng như quốc tế là chưa có một bài thuốc.
Đông y nào được nghiên cứu về vấn đề chữa được bệnh dại.
Hàng năm chúng tôi vẫn gặp khoảng từ 10 đến 15 trường hợp như vậy. Tức là sau khi bị chó.
Cắn đến thầy lang và thầy lang dùng các cái biện pháp cạo da để bôi các bài thuốc này nọ vào da và.
Phán rằng không phải bị chó dại cắn và sau đó thì người đó không đi tiêm phòng và phát cơn dại chết.
Người dân nên chủ động đến các cơ sở y tế để tiêm phòng bệnh dại.
Nếu lỡ may bị chó, mèo cắn, vì đó là cách tốt nhất để phòng ngừa căn bệnh này khi chưa có thuốc điều trị.